Thẳng vào sự thật, đánh giá đúng sự thật đã cho thấy, trong hơn 30 năm đổi mới, công tác lý luận của Đảng ta đã có những bước phát triển quan trọng, thu được nhiều thành tựu to lớn và toàn diện.
Xuất phát từ nguyên lý của chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh và thực tiễn công cuộc xây dựng phát triển đất nước.
Đảng ta đã không ngừng phát triển và hoàn thiện nhận thức lý luận chung về mô hình, mục tiêu, tính chất, con đường của thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Phát triển lý luận và xác lập trên thực tế thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Là kết quả của một quá trình tìm tòi, trải nghiệm đầy sáng tạo của Đảng ta.
Bên cạnh đó, Đảng cũng phát triển lý luận về xây dựng nền văn hóa tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Về xây dựng con người Việt Nam, phát triển nhận thức lý luận về quốc phòng an ninh và bảo vệ Tổ quốc trong điều kiện mới.
Phát triển nâng cao nhận thức lý luận về đối ngoại và hợp tác quốc tế trong điều kiện toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế.
Xây dựng cơ sở lý luận cho việc phát huy dân chủ, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Phát triển nhận thức lý luận về xây dựng Đảng trong điều kiện mới.
Mặc dù còn những hạn chế bất cập do cả nguyên nhân khách quan và chủ quan, trong đó đáng chú ý là một bộ phận cán bộ lãnh đạo quản lý.
Một số cấp ủy Đảng chưa nhận thức đúng về vai trò, vị trí, tầm quan trọng của công tác lý luận, chưa coi trọng lý luận, thậm chí lười học tập lý luận.
Do vậy, công tác lý luận đã đặt ra một số giải pháp nhằm đổi mới, nâng cao chất lượng, hiệu quả đối với công tác lý luận của Đảng.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Đây là Hội đồng Lý luận Trung ương do Bộ Chính trị, do Trung ương lập ra để giúp Trung ương nghiên cứu một số vấn đề lý luận chính trị.
Có phải thế không? Đây là tập trung chủ yếu là chính trị theo nghĩa rộng.
Chứ không phải chỉ là một chuyên ngành.
Cái cơ bản nhất là chúng ta phải đóng vai trò nòng cốt trong cái việc từng bước xây dựng, hoàn thiện một cái hệ thống lý luận về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam theo tinh thần đổi mới.
Và đây là nhiệm vụ trung tâm không?
Cuối cùng nó còn phải có lý luận của cách mạng Việt Nam là cái gì trong thời kỳ đổi mới này.
Đây là nhiệm vụ trung tâm.
Tất cả các ngành, các cấp, các cơ quan lý luận phải làm.
Nhưng Hội đồng Lý luận Trung ương phải là nòng cốt.
Tổng Bí thư chỉ rõ, công tác nghiên cứu có nhiều cấp độ, có nhiều cách tiếp cận, nhiều lĩnh vực.
Song về phương pháp phải là phương pháp duy vật biện chứng, vừa kế thừa vừa phát triển sáng tạo, vừa chống bảo thủ giáo điều, vừa chống xét lại cực đoan, vừa xây dựng và truyền bá, nhưng cũng vừa đấu tranh bác bỏ phê phán cái sai. Lý luận là cái lý luận cơ bản, là cái lý luận đỉnh cao, lý luận chung, lý luận ứng dụng nhiều cấp độ.
Hội đồng Lý luận Trung ương hơn ai hết càng phải thấm thía vị trí vai trò cực kỳ quan trọng.
Trong nhiệm vụ làm cơ quan nghiên cứu lý luận chính trị, tiếp tục xây dựng hoàn thiện hệ thống lý luận và làm tốt công tác dự báo cho Đảng.
Trong hoạt động của Hội đồng lý luận thì hết sức chú trọng chất lượng, hiệu quả, thiết thực, tránh phô trương hình thức, tránh hành chính hóa các hoạt động của hội đồng.
Làm cái này làm hành chính không được đâu.
Làm ngày làm đêm, có khi lúc nào nó nghĩ ra được.
Cái này phải dạy làm, nó phải là làm quản lý theo giờ hành chính.
Các công việc cũng đi hành chính hóa quá cũng không nên.
Hình thức hóa không nên, rất thực chất.
Và phải nắm rất chắc những cái nội dung.
Đặc biệt là những vấn đề mới.
Cũng tại kỳ họp thứ tư này, Hội đồng Lý luận Trung ương đã tổng kết các kết quả công tác năm 2000.
Và xác định phương hướng, nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Với mục tiêu thực hiện tốt những gợi mở mà Tổng Bí thư đã nêu tại cuộc họp.
Đồng thời tập trung nghiên cứu, tổng kết thực tiễn.
Tiếp tục làm rõ một số vấn đề trong nghị quyết Hội nghị Trung ương 4, 5, 6 khóa 12.
Xây dựng báo cáo tư vấn phục vụ Hội nghị Trung ương 7, 8 khóa 12.
Và bước đầu chuẩn bị nội dung phục vụ xây dựng dự thảo văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Trong buổi làm việc với tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng Chính phủ vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ mong muốn tổ tư vấn tiếp tục dành thêm thời gian.
Tâm huyết, nâng cao hơn nữa chất lượng tư vấn, lưu ý tính kịp thời.
Thực tiễn, khả thi trong điều kiện hoàn cảnh thể chế kinh tế xã hội của nước ta.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lưu ý tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng.
Cần làm tốt vai trò tư vấn, phản biện, đánh giá chính sách.
Chủ động theo dõi, tham gia ý kiến về dự thảo chính sách.
Để quyết định của Thủ tướng được đưa ra đúng đắn, kịp thời, phù hợp với tình hình.
Trước tình trạng trên nóng dưới lạnh hiện nay của bộ máy.
Thủ tướng mong muốn tổ tư vấn hiến kế về việc nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả chỉ đạo, điều hành của bộ máy hành chính từ trung ương đến cơ sở.

Thành viên, kể cả việc tổng hợp báo cáo của các thành viên gửi Thủ tướng cũng phải công phu, khoa học, tôn trọng sự khác biệt.
Cần báo cáo ngắn gọn, nêu được ý kiến đồng thuận và ý kiến khác nhau.
Mỗi thành viên có thể gửi ý kiến trực tiếp cho thủ tướng.
Thủ tướng cũng yêu cầu Văn phòng Chính phủ cần đề xuất sớm ban hành quy chế hoạt động.
Cho tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng.
Sáng nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Và đoàn công tác của Chính phủ, Ban Dân vận Trung ương đã đến thăm và chúc mừng Giáng sinh.
Tại một số cơ sở tôn giáo trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Tại đây, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã gửi lời chúc mừng.
Tới các vị giám mục, linh mục, tu sĩ, mục sư cùng đồng bào Công giáo tín hữu Tin lành, Cơ đốc.
Trên địa bàn tỉnh Con Tum nói riêng và cả nước nói chung một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Phó Thủ tướng đánh giá cao sự đóng góp của Giám mục Nguyễn Hùng Vị.
Và các linh mục chức sắc trên địa bàn tỉnh Con Tum đã tích cực thực hiện các mục tiêu phát triển.
Kinh tế xã hội của địa phương, thực hiện công tác xã hội, giúp đỡ trẻ em cô đơn.
Những người có hoàn cảnh khó khăn, góp phần xóa đói giảm nghèo.
Nhân dịp Giáng sinh năm 2017 và năm mới 2018 sắp tới, Phó Thủ tướng Thường trực chúc Giám mục Kon Tum.
Các linh mục, các chức tôn giáo và bà con giáo dân trên địa bàn đón một mùa Giáng sinh an lành.
Luôn được nhiều hồng ân của Thiên Chúa. Phó Thủ tướng mong giám mục và các chức sắc với tín nhiệm của mình.
Hướng bà con giáo dân thực hiện sống tốt đạo đẹp đời, thực hiện tốt luật tín ngưỡng.
Tôn giáo có hiệu lực từ đầu năm 2018, góp phần xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc, xây dựng đất nước ngày càng phát triển.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình và Ban Tôn giáo Chính phủ đã tặng hoa quà cho các cơ sở.
Thăm và tặng quà cho các gia đình ông A Hốt, giáo dân đạo Tin lành ở thôn Plei Chum Đắc Choa, phường Ngô Mây, thành phố Kon Tum.
Tiếp tục cập nhật thông tin mới nhất về cơn bão số 16 có tên quốc tế là Tembin.
Thưa quý vị, sau khi càn quét qua Philippines và gây ra thiệt hại nặng.
Cơn bão Tembin đã tiến vào Biển Đông, hướng thẳng về phía các tỉnh Nam Bộ nước ta.
Cơn bão số 16 này được dự đoán là có khả năng mạnh lên thêm và có diễn biến khó lường.
Vào hồi 16 h ngày 23 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 7,7 độ Vĩ Bắc, 118,3 độ Kinh Đông.
Cách đảo Palawan của Philippines khoảng 130 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10 đến cấp 11, từ 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 14.
Vùng bán kính gió mạnh trên cấp 10, giật trên cấp 14, có bán kính khoảng 100 km tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km trên một giờ và có khả năng mạnh thêm.
Như vậy, khoảng đêm nay ngày 23 tháng 12.
Bão Tembin sẽ vượt qua phía nam của đảo Palawan của Philippines và đi vào Biển Đông.
Cơ quan khí tượng nhận định cơn bão Tembin rất phức tạp, là cơn bão muộn mạnh nhất từ trước tới nay.
Và nếu giữ cấp từ 10 đến cấp 11 hoặc đạt cấp 12 khi đổ bộ thì sẽ là cơn bão mạnh nhất vào Nam Bộ.
Đến 16 h ngày 24 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc, 113,3 độ Kinh Đông.
Cách đảo Trường Sa lớn thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 170 km về phía đông.
sức gió mạnh nhất ở vùng gần mười đến mười năm km trên một giờ
sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp mười một cấp mười hai từ một trăm mười năm đến một trăm ba mươi năm km trên một giờ giật cấp mười năm
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 250 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng bán kính gió mạnh trên cấp 10, giật trên cấp 13, có bán kính khoảng 150 km tính từ vùng tâm bão.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 đến 48 giờ tới, gió mạnh do bão cấp 6 trở lên.
Từ vĩ tuyến 6,5 đến 12 độ vĩ Bắc, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, tốc độ di chuyển nhanh từ 20 đến 25 km trên một giờ.
Trước diễn biến nhanh và hết sức nguy hiểm của bão số 16 Tembin, hôm nay Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã họp khẩn với các địa phương chịu ảnh hưởng để lên kịch bản đối phó với bão.
Cơn bão này đổ bộ vào vùng ít khi có bão, đồng thời lại hội tụ nhiều yếu tố khó lường như gió mạnh, mưa lớn, triều cường, nước biển dâng cao.
Và không khí lạnh. Vì vậy, nếu công tác chuẩn bị ứng phó không tốt thì thiệt hại do bão gây ra sẽ là khôn lường.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đánh giá, bão số 16 là cơn bão mạnh, di chuyển nhanh và đổ bộ vào thời điểm triều cường dâng cao.
Nên cấp độ rủi ro thiên tai được đánh giá ở mức cấp 4, nghĩa là chỉ sau cấp 5, cấp thảm họa.
Cơn bão số 16 hoạt động ở giai đoạn cuối mùa và đổ bộ vào khu vực nhiều năm chưa có bão, được so sánh với cơn bão Linda năm một nghìn chín.
Nên sẽ là rất nguy hiểm với các tỉnh khu vực Nam Bộ trong 2 ngày tới.
Cả những cái công trình công cộng, kể cả công trình dân sinh, đặc biệt là nhà dân, thì cái cấp độ chất lượng cũng như cấp độ để thích ứng với những cái thiên tai lớn như thế này thì hầu như là trước đây là chưa có, qua cái cơn bão số 12 vào Khánh Hòa.
Chúng ta rút kinh nghiệm chúng ta biết. Đây cũng là vùng gì? Đây cũng là vùng mà bờ biển chúng ta vừa rồi bị tổn thương rất lớn.
Dù mưa do bão chỉ khoảng từ 100 đến 200 mm, nhưng những ảnh hưởng về triều cường, sóng đánh ở khu vực ven biển là rất nguy hiểm, lên đến 5 đến 6 mét.
Điều đáng nói, tại vùng biển từ Nam Trung Bộ trở vào, nhiều hệ thống kè đê biển.
Đang bị sạt lở nghiêm trọng, nếu bồi thêm sóng gió từ bão số 16 thì sẽ gây hậu quả khôn lường.
Công tác di dân cũng cần triển khai từ sớm vì tại khu vực này thiết chế hạ tầng kém.
Nhiều ngôi nhà cấp 4, mái tôn không thể chịu nổi cơn bão lần này.
Các địa phương cũng cần lưu ý việc sơ tán, thậm chí là cưỡng chế những người dân ở khu vực nuôi trồng thủy sản trên biển vào bờ.
Tránh thiệt hại về người đáng tiếc như đã từng xảy ra trong cơn bão số.
12. Di rời đưa ngư dân chúng ta ra khỏi cái vùng phạm vi mà nguy hiểm của cái hoạt động cái cơn bão này. Cái thứ hai, với những cái điểm trọng điểm phải di rời dân thì đề nghị các anh kiên quyết. Kỳ này rút kinh nghiệm là kiên quyết. Năm ngoái là cái bài học của Hải Phòng là kiên quyết anh dùng biện pháp hành chính, kiên quyết các lực lượng ở trên tàu trên bè cũng được, vào nơi neo đậu rồi mà chủ quan vẫn xảy ra.

Do ảnh hưởng của bão số 15 và tiếp đó là cơn bão số 16, những ngày qua, vùng biển phía Nam thời tiết rất xấu, biển động mạnh.
Thống kê chỉ trong 2 ngày qua đã có hàng chục vụ tàu thuyền trên biển gặp nạn đã được lực lượng cứu hộ cứu nạn kịp thời hỗ trợ.
Tuy nhiên, hiện nay trên biển vẫn còn hàng nghìn tàu đang hoạt động trong vùng bão tiến đến.
Nên ưu tiên lúc này là thông tin và kêu gọi toàn bộ tàu thuyền về nơi tránh trú an toàn.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Chuẩn bị đầy đủ phương tiện, lực lượng để ứng cứu các sự cố kịp thời.
Riêng các địa phương bão ảnh hưởng, cần tổng rà soát lại các phương án ứng cứu cho từng khu vực, đặc biệt là khu vực ven biển.
Trước đó trong ngày hôm qua, cơn bão Tembin đã đổ bộ vào đảo Mindanao, miền nam Philippines.
Và gây ra nhiều thương vong, cùng tình trạng ngập lụt trên diện rộng.
Theo thông tin từ cảnh sát và cơ quan cứu hộ.
Thiên tai Quốc gia Philippines, hôm nay số người thiệt mạng vì bão Tembin đã tăng lên gần 90 người.
Còn khoảng 64 người mất tích, bên cạnh đó 50.000 người đã phải di chuyển chỗ ở.
Hôm 22 tháng 12, bão Tembin đã đổ bộ vào đảo Mindanao, đảo lớn thứ hai của Philippines.
Gây ra lũ lụt và lở đất, trôn vùi một ngôi làng hẻo lánh.
Văn phòng khí tượng cho biết sức gió lên tới 80 km một giờ.
Theo cơ quan cứu trợ thiên tai quốc gia Philippines, tỉnh Lanao del Norte.
Là khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Nhiều đường dây điện bị cắt và giao thông trong khu vực cũng bị chia cắt, gây ảnh hưởng tới hoạt động cứu hộ.
Dự báo chiều nay bão Tembin sẽ di chuyển tới đảo Palawan, miền Tây.
Mỗi năm, Philippines thường hứng chịu khoảng 20 trận bão, gây thương vong về người và thiệt hại về của.
Thưa quý vị, theo quyết định của Chính phủ, kể từ mùng 1 tháng 1 năm.
2018, trên thị trường trong nước chỉ cho phép sản xuất và kinh doanh hai loại xăng là E5 RON 92 và xăng khoáng RON 95, thay thế toàn bộ xăng A92.
Chủ trương thay thế xăng sinh học để bảo vệ môi trường là cần thiết và phù hợp với tiến trình hội nhập.
Tuy nhiên, đối với người tiêu dùng, điều mà họ quan tâm nhất trong lần chuyển đổi này đó là xăng E5 là gì? Có bảo đảm chất lượng và giá cả cho người tiêu dùng hay không? Xăng E5 là xăng được phối.

xăng e năm là xăng được phối trộn giữa chín mươi năm xăng khoáng thông thường với năm nhiên liệu sinh học là ethanol
ở việt nam cồn e một trăm linh được sản xuất từ sắn vì việt nam là một trong những nước trồng sắn nhiều nhất thế giới

Nó thấp hơn giá xăng 92 và xăng 95 nó khoảng 800 đến 1.000 đồng một lít. Nhưng mà thực tiễn thì không làm được.
Về mức giá, kể từ ngày 20 tháng 12, xăng RON 92 không cao hơn 18.580 đồng một lít.
Xăng E5 không cao hơn 18.243 đồng một lít.
Nghĩa là xăng sinh học đang có mức giá rẻ hơn 247 đồng.
Khoản tiền nhà nước đang hỗ trợ người tiêu dùng và các công ty đầu mối kinh doanh xăng dầu.
Bộ Công Thương đã yêu cầu vụ thị trường trong nước chủ động phối hợp với Bộ Tài chính.
Nghiên cứu cơ chế về thuế đối với nguồn ethanol nhiên liệu E100.
Bảo đảm tranh lệch giá của E100 nhập khẩu cao hơn từ 5 đến 7% so với E100 sản xuất trong nước.
Từ đó ổn định nguồn cung E100 trong nước, phục vụ việc phối trộn xăng E5 RON.
Thưa quý vị, tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, vào 20 giờ tối nay.
Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 7 năm 2017 với chủ đề.
Hoa Đà Lạt, kết tinh kỳ diệu từ đất lành sẽ chính thức khai hội.
Hiện trên nhiều cung đường nội đô và quanh.
Hồ Xuân Hương đã ngập tràn sắc hoa và sẵn sàng đón chào các du khách.
Hướng về đại tiệc hoa trên thành phố Festival Hoa Việt Nam.
Trên cung đường vào trung tâm thành phố Đà Lạt, nhiều tiểu cảnh hoa nghệ thuật.
Đã được những công nhân, nông dân của thành phố Hoa Đà Lạt kiến tạo nhiều ngày qua.
Phục vụ người dân và du khách thưởng lãm.
Càng gần đến giờ khai mạc lễ hội.
Càng thêm nhiều du khách hướng về trung tâm thành phố để tham gia sự kiện này.
Hoa thì em thấy.

Trang trí nói chung cũng khá bắt mắt.
Cái cảm giác chờ đợi một cái bữa tiệc hoa trên Đà Lạt này đối với hai bạn như thế nào? Dạ, em cảm thấy.
Rất là hồi hộp và háo hức.
Tối nay nhất định sẽ đi coi ạ. Dạ.
Mình cảm giác là về cách bố trí.
Rồi thiết kế các thứ tương đối đẹp và bắt mắt.
Theo ban tổ chức lễ hội.
Không gian hoa năm nay được Hiệp hội Hoa Đà Lạt chủ trì thực hiện.
Với 20 tiểu cảnh.
Sử dụng các loại hoa tươi đặc trưng.
Của Đà Lạt, tạo thành không gian hoa nghệ thuật quanh Hồ Xuân Hương.
Và mở rộng đến các công viên, tuyến phố, khu dân cư.
Khu điểm du lịch trên địa bàn thành phố Đà Lạt và vùng phụ cận.
Phục vụ người dân và du khách thưởng lãm.
Rất là thích đến thành phố hoa Đà Lạt.
Để nghe nói là có festival hoa.
Cho nên là cũng đến để xem rồi.
Với lại như là chiêm ngưỡng được cái thành phố hoa.
Rồi những cái màu sắc của hoa.
Nó rực rỡ.
Festival Hoa Đà Lạt lần thứ bảy.
diễn ra từ ngày hai mươi ba đến ngày hai mươi bảy tháng mười hai
Tại thành phố Đà Lạt, thành phố Bảo Lộc.
Và một số địa phương trong tỉnh Lâm Đồng.
Gồm 16 chương trình chính.
Và hơn 30 chương trình hưởng ứng.
Hứa hẹn mang đến nhiều điều thú vị cho người dân phố núi.
Và du khách thập phương.
Chuyển sang phần tin quốc tế.
Thưa quý vị, vài tháng sau khi giải quyết vụ.

Hai nước Trung Quốc và Ấn Độ.
Đại diện của hai nước đã có cuộc đàm phán tích cực.
Và tập trung, thống nhất duy trì hòa bình.
Tại các khu vực biên giới.
Cố vấn an ninh quốc gia Ấn Độ Ajit Doval.
Và Ủy viên Quốc vụ Trung Quốc Dương Khiết Trì.
Cùng dự vòng đàm phán về vấn đề biên giới thường niên.
Lần thứ 20.
Sau vòng đàm phán, Bộ Ngoại giao Ấn Độ cho biết.
Các cuộc đàm phán đã diễn ra tích cực.
Hai bên nhấn mạnh sự cần thiết phải tìm kiếm.
Những giải pháp có thể chấp nhận được.
Đối với những khác biệt còn tồn tại.
Trên cơ sở tôn trọng những quan ngại.
Những vấn đề nhạy cảm và mong muốn của nhau.
Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
Cho hay cơ chế này không chỉ là một kênh đối thoại cấp cao.
Về các vấn đề biên giới giữa hai nước.
Mà còn là nền tảng quan trọng cho những hoạt động liên lạc.
Chiến lược giữa Trung Quốc và Ấn Độ.
Các nước bảo trợ vòng đàm phán hòa bình cho Syri là Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ.
Vừa tái khẳng định cam kết cho một Syria toàn vẹn lãnh thổ.
Cũng như cam kết sẽ nỗ lực tìm kiếm một giải pháp chính trị.
Cho cuộc khủng hoảng tại quốc gia Trung Đông này.
Tại vòng hòa đàm thứ 8 về Syri diễn ra ở thủ đô Astana.
Ngoại trưởng Kazakhstan đã đọc thông báo của các nước bảo trợ.
Gồm Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ tái khẳng định cam kết.
Cho một Syri độc lập và toàn vẹn lãnh thổ.
Các nước này nhấn mạnh sẽ nỗ lực hơn nữa để bảo đảm thỏa thuận ngừng bắn.
Và triển khai hiệu quả các hoạt động ở các vùng giảm căng thẳng tại Syri.
Thông báo cũng hoan nghênh các thành tựu trong cuộc chiến chống khủng bố ở Syri.
Cũng như tái khẳng định quyết tâm của các bên liên quan.
Nhằm tiêu diệt hoàn toàn tổ chức Nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Mặt trận Al-Nusra và các nhóm khủng bố khác.
Trong một chuyến thăm tới căn cứ quân đội, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Đã khẳng định sẽ tiếp tục nỗ lực cho cuộc chiến chống khủng bố và phần tử cực đoan.
Phát biểu trước các đơn vị của quân đội Pháp đang làm nhiệm vụ ở Niger.
Tổng thống Macron khẳng định sứ mệnh Barkhane sẽ được tiếp tục với mục tiêu tiêu diệt hoàn toàn.
Các phần tử cực đoan và những băng nhóm buôn người ở khu vực Sahel thuộc Tây Phi.
Ông cũng bày tỏ niềm tin rằng với sự chỉ đạo của chính phủ Pháp.
Và sự hỗ trợ của các nước trong khu vực, các lực lượng an ninh Pháp đang làm nhiệm vụ.
Tại Tây Phi sẽ tiếp tục phát triển để đủ khả năng bảo đảm an ninh cho cả khu vực.
Chuyến thăm căn cứ Pháp ở Niger là một phần trong các hoạt động dịp cuối năm của Tổng thống Macron.
Sau bài phát biểu, Tổng thống Pháp đã dự tiệc Giáng sinh sớm cùng với các đơn vị tại căn cứ.
Dự kiến ông cũng sẽ có cuộc hội đàm với Tổng thống Niger.
Để thảo luận về các biện pháp tăng cường cho lực lượng G5 Sahel.
Lần đầu tiên Liên Hợp Quốc phối hợp tổ chức đưa người nhập cư châu Phi.
Từ các trung tâm ở Libya tới nước Ý.
Hoạt động này sẽ mở ra một hành lang nhân đạo.
Giúp đỡ người di cư vượt qua Địa Trung Hải an toàn để tới xin tị nạn ở châu Âu.
Một máy bay vận tải C-130 của quân đội Italia.
Đã đưa khoảng 110 phụ nữ và trẻ nhỏ tới sân bay ở phía nam thủ đô Roma.
Dự kiến chuyến bay thứ hai sẽ chở nhiều hơn chuyến đầu tiên 50 người.
Đây là lần đầu tiên Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn tổ chức đưa người di cư trực tiếp từ châu Phi tới châu Âu.
Dự kiến cơ quan này sẽ tổ chức đưa khoảng từ 5.000 đến 10.000 người tới châu Âu trong năm tới.
Bộ trưởng Nội vụ Italia Marco Minniti cho biết những người được lựa chọn trên chuyến bay trực tiếp đầu tiên.
Là những đối tượng có nguy cơ trở thành mục tiêu của các băng nhóm buôn người.
Đây là một sự kiện lịch sử.
Lần đầu tiên Italia phối hợp với Liên Hợp Quốc để mở hành lang nhân đạo giúp người di cư ở Libya.
Trong thời gian qua, Libya là điểm khởi hành chính của hầu hết những người di cư châu Phi.
Tìm cách vượt biên sang các nước châu Âu qua Địa Trung Hải.
Đây là thách thức hết sức khó khăn đối với các nhà chức trách.
Khi vừa phải giải quyết vấn đề.
Người di cư bị lừa gạt trở thành nạn nhân của buôn người.
Vừa phải bảo đảm sự an toàn của người di cư trái phép.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.